Sau gần 30 giờ đồng hồ truy vết ráo riết và sử dụng linh hoạt, hiệu quả các biện pháp.
Nghiệp vụ cùng với sự phối hợp hỗ trợ của công an tỉnh Tiền Giang, Long An.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hcm đã bắt được hung thủ của vụ án giết người.
Xảy ra tại xã Bà Điểm, huyện Hóc Môn vào chiều ngày 6 tháng 12.
Chiều ngày 6 tháng 12, chị Lê Thị Kim Cảnh, chủ nhà cho thuê, phát hiện chị Oanh sinh năm 1986.
Thuê nhà tại xã Bà Điểm, huyện Hóc Môn, tp hcm để mở quán bán cà phê.
Nằm bất động trên vũng máu, liền báo công an và người dân đưa chị Oanh đi cấp cứu.
Tuy nhiên chị Oanh đã tử vong. Ngay lập tức lực lượng công an vào cuộc điều tra vụ việc.
Qua hình ảnh trích xuất từ camera và nhân dạng đối tượng nghi vấn có mặt tại quán cà phê.
Trong thời gian xảy ra vụ án, công an nhanh chóng khoanh vùng và xác định nhân thân lai lịch.
Đối tượng tên Nguyễn Minh Ti, sinh năm 1991, quê tỉnh Tiền Giang.
Các trinh sát phòng cảnh sát hình sự chia thành nhiều nhánh và phối hợp.
Và các tỉnh Long An, Tiền Giang truy xét theo dấu vết đối tượng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, chiều ngày 7 tháng 12, trinh sát phát hiện đối tượng xuất hiện.
Tại thị trấn Thạnh Hóa, tỉnh Long An, liền tiến hành truy đuổi và bắt giữ được đối tượng.
Tại cơ quan công an, Ti khai đến quán cà phê của chị Oanh để uống cà phê kích dục.
Thấy chị Oanh đeo nhiều vàng trên người nên lấy con dao trong túi ra khống chế nạn nhân để cướp tài sản.
Nhưng do chị này chống cự nên Ti đâm vào hông rồi dùng khăn bịt miệng đến khi nạn nhân nằm bất động.
Ti lấy hết vòng vàng rồi bỏ trốn về Long An, bán tài sản được gần 8 triệu đồng để mua cạc chơi game.
Vào mướn khách sạn ở thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Hiện lực lượng công an đang tiếp tục xử lý vụ việc theo quy định pháp luật.